Từ năm 2008, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang thực hiện chủ trương tỉnh ủy Hà Giang về phân công đảng viên công tác tại các đồn biên phòng giữ sinh hoạt với chi bộ thôn bản giáp biên.
Sau gần 10 năm thực hiện chủ trương này, những đảng viên mang quân hàm xanh đã giúp chi bộ các thôn biên giới nâng cao chất lượng sinh hoạt, năng lực lãnh đạo và là cầu nối gắn kết tình quân dân bền chặt.
Tỉnh Hà Giang có 34 đảng bộ xã, thị trấn biên giới với 521 tri bộ trực thuộc, trong đó có hơn 140 tri bộ thôn bản giáp biên.
Đưa đảng viên là sĩ quan biên phòng về dự sinh hoạt tri bộ thôn biên giới chính là tiếp sức cho các tri bộ ở đây.
Bởi các sĩ quan biên phòng là những người có trình độ, kinh nghiệm và kỹ năng vận động quần chúng, gắn bó với người dân vùng biên.
Do đó thuận lợi hơn trong việc hướng dẫn, giúp đỡ cấp ủy cơ sở nâng cao chất lượng sinh hoạt, hỗ trợ kỹ năng tổ chức.
Kỹ năng điều hành cho các đồng chí bí thư chi bộ thôn bản biên giới. Trong những năm qua thì đồn biên phòng Lũng Cú chúng tôi đã thường xuyên cử cán bộ và giao nhiệm vụ cho các đồng chí cán bộ xuống các chi bộ thôn là làm nhiệm vụ tham mưu cho cấp ủy chi bộ trong việc xây dựng dự thảo nghị quyết.
Sắp xếp hồ sơ, hệ thống hồ sơ, sổ sách của chi bộ, thế và hướng dẫn viết nghị quyết và hướng dẫn viết biên bản sinh hoạt của chi bộ.
Rồi nội dung lãnh đạo của chi bộ thôn sát với tình hình nhiệm vụ của thôn và cái nhiệm vụ chính trị của thôn.
Thực hiện chủ trương của tỉnh.
Ủy Hà Giang, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã phối hợp với cấp ủy địa phương rà soát thực trạng sinh hoạt của từng tri bộ.
Qua đó xác định có 145 tri bộ thôn giáp biên và một số thôn nội địa trọng điểm để cử đảng viên biên phòng về dự sinh hoạt cùng.
Đến nay đã có 560 lượt đảng viên là sĩ quan biên phòng tham gia sinh hoạt ở 145 tri bộ thôn bản.
Đảng viên biên phòng được cử về dự sinh hoạt tri bộ thôn, bản đều xác định rõ trách nhiệm.
Chủ động nghiên cứu học tập nâng cao trình độ về công tác xây dựng Đảng, kiến thức tổng hợp về kinh tế, xã hội để tham mưu, giúp đỡ cấp ủy cơ sở, nhất là hỗ trợ các đồng chí bí thư chi bộ một cách thiết thực nhất.
Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn Đồng Văn đã tổ chức xây dựng cái kế hoạch ra nghị quyết lãnh đạo chuyên đề về công tác đảng viên tham gia dự sinh hoạt dân thôn bản.
Qua đó, đơn vị đã tổ chức khảo sát thực tế của các thôn còn yếu về cấp ủy chi bộ của các thôn.
Đó, đơn vị tổ chức lựa chọn những đồng chí đảng viên có năng lực và đưa các đồng chí xuống tham gia trực tiếp để sinh hoạt và giúp cấp ủy các chi bộ thực hiện một số nội dung như là ra nghị quyết, tổ chức sinh hoạt, xây dựng phát triển kinh tế.
Sau gần 10 năm thực hiện chủ trương đảng viên là sĩ quan biên phòng về dự sinh hoạt.
145 tri bộ thôn bản giáp biên trên tuyến biên giới Hà Giang đã nâng cao được năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu nhờ cải thiện chất lượng sinh hoạt và năng lực điều hành của bí thư tri bộ.
Hàng năm các tri bộ thôn bản giáp biên đạt trong sạch vững mạnh chiếm tỷ lệ cao.
Việc bồi dưỡng kết nạp đảng viên mới ở khu vực biên giới đạt chỉ tiêu về chất lượng và số lượng.
Đảng viên là sĩ quan biên phòng còn hướng dẫn cho các cư dân vùng biên triển khai các chương trình phát triển kinh tế xã hội sát với điều kiện thực tế.
Cuộc sống của đồng bào vùng biên từng bước được nâng cao.